Nhớ lại cái người yêu đầu của mình thoáng qua nhưng mà rất là sâu đậm và cũng gửi gắm một cái.
Một cái luyến tiếc cái làng hoa Ngọc Hà bị bê tông hóa và bây giờ không còn là hoa Ngọc Hà như ngày.
Xưa. Cho nên câu kết của tôi là cuộc sống mới dù có thêm bao nhiêu làng hoa, nhưng mà càng làm tôi nhớ cái làng hoa Ngọc Hà. Giữa chợ xuân Hà Nội không còn gặp em, bông hồng trắng ngọc hà thơm hương gió sương. Nhớ.